Tuy nhiên, khi tình trạng ho kéo dài sẽ gây ảnh hưởng đến hệ thống hô hấp và có thể là cảnh báo của nhiều bệnh lý nguy hiểm.
Vậy ho dai dẳng lâu ngày là do đâu? Có nguy hiểm không?
Ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về vấn đề này qua phần phân tích của bác sĩ nội trú Lã Quý Hương, khoa hô hấp, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Tuy vậy thì nó cũng là có thể là triệu chứng của các cái bệnh lý, đặc biệt là những cái bệnh lý ở của đường hô hấp, nhất là trong cái mùa lạnh như hiện nay.
Một số những cái nguyên nhân có thể gặp gây ra các cái tình trạng ho đó là có thể là bệnh lý hen phế quản, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, hoặc là những cái bệnh giãn phế quản, hoặc là một số những cái bệnh như là ung thư phổi.
Và một số các cái trường hợp mà không phải là bệnh lý của đường hô hấp cũng có thể gây ra ho, ví dụ như là những cái bệnh lý trào ngược dạ dày thực quản hoặc là.
Một số trường hợp có thể liên quan đến những cái thuốc điều trị như là thuốc hạ áp, nhóm ức chế men chuyển cũng có thể gây ra tình trạng ho ở một số bệnh nhân.
Có một số người xuất hiện những cơn ho cố định vào một vài thời điểm trong ngày, ví dụ như là vào buổi đêm hay là gần sáng hoặc là khi mà mới ra ngoài trời về.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết tình trạng này là do đâu ạ?
Tại sao lại có cái tình trạng ho về buổi tối?
Thì có thể có một số nguyên nhân, ví dụ vào buổi tối thì cái đường thở của chúng ta có xu hướng nó sẽ xẹp hơn bình thường.
Thứ hai là khi về buổi tối thì.
Cái cơ thể của chúng ta sẽ giảm tiết cái epinephrine là một cái hormone mà giúp giãn đường thở.
Bên cạnh đó thì về buổi tối cái không khí nó cũng sẽ lạnh hơn, cho nên là người bệnh cũng có thể dễ bị ho hơn.
Ngoài ra thì người bệnh có thể trong cái bệnh cảnh của trào ngược dạ dày thực quản, khi mà mình nằm xuống ngủ thì cái tình trạng trào ngược nó cũng sẽ tăng lên và khiến cho bệnh nhân bị ho.
Hoặc là cái hội chứng chảy dịch mũi sau, cái dịch đờm nhầy từ trên vùng mũi xoang chảy xuống họng.
Trong tư thế nằm vào buổi ngủ buổi tối nó cũng có thể gây ra cái tình trạng ho nhiều hơn vào buổi tối.
Thưa bác sĩ, hiện đang là thời điểm nhiều dịch bệnh bùng phát, trong đó hầu hết đều là có những triệu chứng ho.
Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể phân biệt ho do bệnh lý nào ạ?
Với cái tính chất của khi mà dựa vào tính chất của ho thì đôi khi chúng ta cũng có thể phân biệt được một số các cái bệnh lý.
Ví dụ như là cái tình trạng ho đi kèm với nặng ngực, khó thở tái diễn nhiều lần, tăng nhiều về đêm và tối thì thường chúng ta sẽ thấy là hay gặp trong hen phế quản.
Những cái cơn ho liên tiếp trong một thời gian ngắn khiến cho bệnh nhân đỏ mặt rồi gây phản xạ nôn, kết thúc bằng một cái cơn ho với cái âm sắc cao giống như tiếng gà ấy, thì có thể gặp trong những cái trường hợp của ho gà.
Thế rồi là những cái ho mà nó có đi kèm với lại triệu ví dụ ho máu này, đi kèm với lại sốt nhẹ về chiều, gầy sút cân thì chúng ta phải nghĩ đến liệu có lao phổi hay không, hoặc là ho kéo dài dai dẳng, ho ra máu thì có thể là gặp trong ung thư phổi.
Nói túm lại là với những cái bệnh nhân mà có cái triệu chứng ho thì tốt nhất là nên đi thăm khám tại các bệnh viện mà có chuyên khoa hô hấp để mà được các bác sĩ thăm khám cũng như làm các cái thăm dò cận lâm sàng phù hợp.

nói túng lại là với những cái ho mà nó có đi kèm với lại ví dụ ho máu thì tốt nhất là nên đi thăm khám tại các bệnh viện mà có chuyên khoa hấp để mà được các bác sĩ thăm khám